Năm 2005, Ủy ban nhân dân thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam đã đầu tư 12,8 tỷ đồng để xây dựng nhà hỏa táng cho người đã khuất.
Thế nhưng 13 năm trôi qua, công trình này vẫn chưa xong, đang bỏ hoang, cỏ mọc um tùm, gây lãng phí trầm trọng nguồn ngân sách của nhà nước.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Nam.
Dự án xây dựng nhà hỏa táng Hội An được Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam phê duyệt vào tháng 11 năm 2004 trên diện tích 20.000 m2 thuộc xã Cẩm Hà, thành phố Hội An.
Với tổng nguồn vốn hơn 12,8 tỷ đồng do công ty công trình công cộng Hội An làm chủ đầu tư.
Dự án được khởi công vào năm 2005 do công ty xây dựng và cấp thoát nước Quảng Nam thi công, dự kiến sẽ đưa vào hoạt động vào cuối năm 2006.
Nhưng đến nay, công trình này vẫn trong tình trạng giang dở và bị bỏ hoang.
Hầu hết các hạng mục của nhà hỏa táng đã.
Xuống cấp và hư hỏng nghiêm trọng. Trước khi chủ trương của nhà nước mà làm cái lò hỏa táng này thì dân đồng tình. Nhưng mà sau khi mà một thời gian mà thi công á là tự nhiên mấy năm cái rồi bỏ lỡ công trình lại, dân chúng tôi rất là bức xúc về cái vấn đề mà công trình làm dở dang nửa chừng. Thứ nhất là thất thoát tiền của nhà nước, thứ hai nữa là hiện trừ là cái chỗ nghĩa trang là hết chỗ trống rồi, cho nên tôi đề nghị.
Các cấp lãnh đạo tỉnh và thành phố là khẩn trương làm cái lò hỏa táng đó lên để cho vấn đề dân sinh đó là họ còn có cái chỗ nơi hỏa táng.
Theo lãnh đạo thành phố Hội An, dự án bị đình trệ là do đơn vị thi công là công ty cổ phần xây dựng và cấp thoát nước Quảng Nam.
Không đủ phương tiện, năng lực thi công, tổ chức thi công không đúng tiến độ ghi trong hợp đồng.
Dẫn tới việc công trình bị bỏ hoang lãng phí.
Do vậy vào giữa năm hai nghìn mười.
Thành phố Hội An đã kiến nghị Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam cho dừng thi công dự án để thanh lý hợp đồng.
Đồng thời tiếp tục tìm đơn vị khác để thay thế.
Nhưng đến nay, nhà thầu vẫn chưa gửi hồ sơ thanh lý.
Công trình nhà hỏa táng Hội An dừng thi công, lý do chính là do tiến độ thi công không đảm bảo theo hợp đồng. Và cái tiến độ thi công không đảm bảo đó thì nguyên nhân.

Việc xây dựng nhà hỏa táng Hội An được đánh giá là một dự án quan trọng.
Nhằm giúp giải quyết áp lực về nơi an táng cho người đã khuất ở thành phố Hội An.
Ngoài ra, nhà hỏa táng giúp người dân thay đổi tập quán địa táng.
Bằng hỏa táng.
Góp phần giảm thiểu ô nhiễm môi trường và tăng mỹ quan đô thị.
Do vậy người dân rất mong Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam và thành phố Hội An.
Xử lý rứt điểm những vướng mắc trong quá trình thi công.
Đồng thời tiếp tục thi công, sớm đưa nhà hỏa táng Hội An vào sử dụng.
Nhằm tránh lãng phí nguồn ngân sách của nhà nước.